Theo dự kiến, thì ngày hôm nay ngày 27 tháng 1, các chuyến bay từ Đà Nẵng đi Vũ Hán sẽ hoàn thành việc đưa 218 hành khách quay trở về thành phố Vũ Hán, Trung Quốc.
Theo báo cáo, những hành khách trên các chuyến bay này không có dấu hiệu bất thường về mặt sức khỏe.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã cấp phép cho 4 chuyến bay của hãng Vietjet hỗ trợ chở các hành khách Vũ Hán đang có mặt tại Việt Nam về lại Trung Quốc.
nhưng không được chở khách từ Vũ Hán đến Việt Nam.
Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc cho biết hiện ở thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc có 17 lưu học sinh Việt Nam và người nhà.
Tất cả đều trong tình trạng sức khỏe và tâm lý ổn định.
Hiện nay đại sứ quán chưa ghi nhận trường hợp lưu học sinh Việt Nam nào bị lây nhiễm bệnh.
Trong trường hợp cần trợ giúp, người dân có thể liên hệ qua số đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc là.